Tại buổi tiếp Chủ tịch Ngân hàng Công thương Trung Quốc ICBC Dịch Hội Mãn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ và uy tín của ICBC trong khu vực và toàn cầu.
Nhất là về tổng tài sản và các hoạt động đầu tư.
Thủ tướng đề nghị ICBC phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam để có nhiều hướng đầu tư.
Hợp tác cụ thể, thiết thực và hiệu quả tại Việt Nam.
Về phần mình, đại diện lãnh đạo ICBC đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhất là lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
ICBC đang đứng vị trí số 1 trong số 5 ngân hàng Trung Quốc có hoạt động tại Việt Nam.
Và là tổ chức tín dụng có nhiều kinh nghiệm quản trị rủi ro.
ICBC mong muốn đóng góp nhiều hơn nữa trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phát triển cơ sở hạ tầng của Việt Nam.
Tiếp Chủ tịch Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc Chu Mộ Băng.
Thủ tướng đánh giá cao những thành công của ngân hàng này trong thời gian vừa qua.
Về đề nghị của Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc mở chi nhánh tại Việt Nam.
Thủ tướng cho biết sẽ giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam xem xét và giải quyết theo đúng quy định pháp luật của Việt Nam.
Ông Chu Mộ Băng cũng mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc quan tâm.
Tiếp tục chỉ đạo các cơ quan liên quan của chính phủ tạo điều kiện cho ngân hàng nông nghiệp.
Xúc tiến các hoạt động tín dụng tại Việt Nam, đóng góp vào sự phát triển kinh tế thương mại giữa hai nước.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Phan Hồ.
Giám đốc phụ trách châu Á Tập đoàn Trung Hưng và ông Vương Huy, Phó Chủ tịch Tập đoàn Hoa Vi.
Thủ tướng đề nghị Trung Hưng và Hoa Vi cần thúc đẩy hợp tác và hỗ trợ đẩy mạnh đào tạo nhân lực công nghệ thông tin.
An ninh thông tin với Việt Nam.
Đại diện lãnh đạo hai tập đoàn đã giới thiệu với Thủ tướng về một số thành tiệu.
Thế mạnh của các tập đoàn ở thị trường Việt Nam và thế giới.
Tiếp ông Triệu Hồng Tĩnh, Phó Tổng Giám đốc điều hành Công ty trách nhiệm hữu hạn cổ phần Hoa Hạ Hạnh Phúc.
Thủ tướng hoan nghênh sự hợp tác giữa công ty với các địa phương của Việt Nam.
Và mong muốn công ty đầu tư hiệu quả, có bước mới trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Công ty Hoa Hạ Hạnh Phúc là nhà cung cấp các giải pháp toàn diện về phát triển kinh tế xã hội.
Theo hình thức PPP với các thành phố Trung Quốc.
Trong đó có lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng, khu công nghiệp, đường sắt cao tốc.
Đại diện lãnh đạo công ty bày tỏ tin tưởng vào tiềm năng, triển vọng phát triển của Việt Nam.
Và mong muốn đẩy mạnh đầu tư vào thị trường Việt Nam trong thời gian tới.
Sáng ngày 13 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ông Mã Giang Kiểm.
Tổng giám đốc công ty Cục 6 Đường sắt Trung Quốc.
Trao đổi thẳng thắn trên tinh thần xây dựng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị công ty này.
Khẩn trương khắc phục khó khăn, tồn tại, bảo đảm tiến độ.